Khoảng 16 giờ, Dũng thấy ở phía dưới ta luy âm có động đậy, tưởng là gà rừng nên đã chĩa súng ngắm bắn. Đến gần kiểm tra thì phát hiện Bình đã bắn nhầm khiến cho ông Lù Kim Mìn tử vong.
Dũng nhờ hai người đi cùng khiêng xác nạn nhân đi giấu vào hang nhím cách nơi xảy ra vụ việc khoảng 300 mét.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Thủy, nguyên bí thư đảng ủy xã.
Nguyễn Văn Mậu, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phú Xuân, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào cuối tháng 3, Công an tỉnh Vĩnh Phúc nhận được đơn tố cáo của người dân về việc lãnh đạo xã Phú Xuân.
Có nhiều sai phạm trong quản lý kinh tế gây thất thoát ngân sách nhà nước, vi phạm trong quản lý đất đai.
Lợi dụng dồn thừa đổi ruộng ở địa phương để tham ô tham nhũng.
Trước tính nghiêm trọng của vụ việc, Ban Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra.
Tiến hành xác minh làm rõ theo nội dung đơn tố cáo.
Kết quả bước đầu xác định từ năm 2019 đến năm 2020, hai bị can Nguyễn Văn Mậu và Nguyễn Văn Thủy.
Đã chỉ đạo lập chứng từ rút tiền từ ngân sách nhà nước, chi tiêu trái quy định gây thất thoát.
Được biết là thời gian qua, công tác dồn thửa đổi ruộng trên địa bàn xã phát sinh nhiều vấn đề.
Khiến người dân không nhận ruộng. Hàng chục hecta đất ở địa phương đã bị bỏ hoang, gây lãng phí.
Một đường dây vận chuyển ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Lâm Đồng tiêu thụ vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá, thu giữ gần 1 kg ma túy.
Các trinh sát đã bắt quả tang hai đối tượng gồm Nguyễn Vũ Bảo Long, chú tại huyện Lâm Hà và Hàng Kim Thanh.
Chú quận 1 tp Hcm đang mang ma túy về xã Tân Hội, huyện Đức Trọng.
Thu giữ trong ba lô của Long một bịch ni lông chứa khoảng 1 kg.
Tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp dạng đá.
Bước đầu Long khai nhận lấy ma túy ở thành phố Hồ Chí Minh về Lâm Đồng bán kiếm lời.
Đây là băng nhóm buôn bán ma túy chuyên nghiệp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Các đối tượng trong chuyên án có tiền án tiền sự, có trang bị cả vũ khí nóng để đối phó với cơ quan công an.
Hiện phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Với hành vi cướp giật tài sản.
Đoàn Văn Trường, chú tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, đã bị công an thành phố Lào Cai bắt và khám xét khẩn cấp tại nơi ở.
Vào khoảng 21 h 15 phút ngày 23 tháng 4 tại đường Đăng Châu thuộc khu vực tổ 1 phường Cốc Lếu.
Một người phụ nữ đã bị một đối tượng đi xe gắn máy giật chiếc điện thoại di động Samsung Galaxy Note 10.
Vào cuộc điều tra đến 10 giờ ngày 24 tháng 4, lực lượng trinh sát xác định đối tượng gây ra vụ cướp tài sản trên là Đoàn Văn Trường.
Đến khoảng 11 giờ ngày 25 tháng 4, khi đối tượng đang ở phòng trọ thì bị lực lượng công an thành phố bắt giữ.
Tăng vật thu giữ là 1,1 triệu đồng, một xe gắn máy và hai chiếc điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận hành vi phạm tội, sau đó Trường đã liên hệ với một đối tượng không rõ tên tuổi.
Để bán chiếc điện thoại vừa cướp được với giá là 2,4 triệu đồng.
Trường là đối tượng mới được tha tù từ tháng 8 năm 2020 vì có hai tiền án gồm mua bán ma túy và cướp giật tài sản.
Một nhóm gồm 4 đối tượng chuyên đi trộm cắp xe máy của người dân trên địa bàn thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Chỉ hơn một tháng, các đối tượng đã thực hiện chót lọt 7 vụ trộm, lấy được 7 chiếc xe máy đem đi tiêu thụ.
Tổng giá trị tài sản gần 100 triệu đồng.
Với hành vi trộm cắp tài sản và tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc bắt tạm giam Võ Hữu Lộc và Lâm Minh Đức.
Chú thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đều là đối tượng nghiện ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai đã cấu kết cùng hai đối tượng khác đi trộm xe máy của người dân.
Để tại các địa bàn nhà trọ trên địa bàn thành phố Phú Quốc đem bán.
Từ đầu tháng 2 năm 2021 đến tháng 12 đến tháng 3 năm 2021.
Các đối tượng này đã thực hiện chót lọt 7 vụ trộm, lấy được 7 chiếc xe máy đem đi tiêu thụ.
Trong đó Đức là người trực tiếp đưa xe máy trộm đem đi bán.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên một số tuyến đường của thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh xuất hiện các nhóm thanh thiếu niên.
Điều khiển xe mô tô lạng lách đánh võng, thậm chí là còn bốc đầu xe gây mất trật tự an toàn giao thông.
Tiềm ẩn nguy cơ mất trật tự an toàn xã hội.
Công an thành phố Hạ Long đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Quyết liệt ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tụ tập thành nhóm từ 5 đến 10 xe mô tô, không đội mũ bảo hiểm, chạy xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng.
Điều khiển xe bằng một bánh, bốc đầu, quay lại thành các video đăng lên các trang mạng xã hội.
Thông qua các mạng xã hội, các đối tượng này còn hẹn hò, tụ tập thách đố nhau chạy xe tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng, sẵn sàng bỏ chạy khi gặp lực lượng chức năng.
Hiện tượng này đang diễn ra trong một bộ phận thanh thiếu niên.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, tác động xấu tới nhận thức của giới trẻ. Các cái em học sinh là quay các đoạn video clip về cái việc là bốc đầu xe cũng như là đánh võng, muốn tạo lên là một cái hiện tượng mạng để câu view, câu like và có cái tầm ảnh hưởng nhất định ở trong một cái.
Đội cảnh sát giao thông và trật tự công an thành phố Hạ Long đã khảo sát các tuyến đường.
Thường xuyên xảy ra tình trạng vi phạm. Phân công bố trí lực lượng triển khai đồng thời các biện pháp nghiệp vụ.
Từ đầu năm đến nay, gần 200 trường hợp thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô bằng một bánh.
Lạng lách đánh võng, vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn đã bị bắt giữ xử lý.
Đáng chú ý, rất nhiều trường hợp vi phạm chưa đủ 16 tuổi, còn đang học tập.
Tại các trường học trên địa bàn nhưng đã nhiều lần tái phạm.
Bố mẹ học sinh còn bao che, còn nuông chiều.
Tạo điều kiện là mua xe cho các em đi còn quá sớm.
Nên là việc vi phạm là không thể tránh khỏi.
Cho nên là gặp rất nhiều khó khăn trong công tác tuần tra kiểm soát cũng như xử lý vi phạm của chúng tôi.
Chúng tôi tăng cường lực lượng này phối hợp với các lực lượng chức năng.
Và chúng tôi sử dụng xe mô tô đặc chủng.
Ngoài ra chúng tôi kết hợp hóa trang để tập trung xử lý cương quyết đối với những trường hợp mà là thanh thiếu niên.
Có dấu hiệu mà lạng lách đánh võng hoặc là không có giấy phép lái xe, không đội mũ bảo hiểm.
Chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý.
Điều khiển xe mô tô bằng một bánh, lạng lách, đánh võng là hành vi vi phạm luật giao thông.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, để xử lý có hiệu quả tình trạng này, thiết nghĩ cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Giữa các cơ quan, ban ngành đoàn thể, nhà trường và gia đình trong công tác tuyên truyền, giáo dục, quản lý thanh thiếu niên.
Và trên hết chính là thái độ, ý thức thượng tôn pháp luật của mỗi công dân cần phải được thực hiện một cách nghiêm túc.